Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vừa đưa ra hướng dẫn khai thác, giám sát sản phẩm hải sản.
Việc nuôi trồng thủy sản và nghề muối tại bốn tỉnh Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế.
Hướng dẫn này căn cứ vào kết quả điều tra đánh giá về mức độ và phạm vi ô nhiễm môi trường biển.
Do Bộ Tài nguyên và Môi trường công bố ngày 22 tháng 8.
Đối với khai thác thủy sản, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn trình 4 phương án.
Phương án đầu tiên là cấm ngư dân khai thác hải sản tại vùng biển từ 10 hải lý trở vào bờ.
Kéo dài từ Vũng Áng đến hết hòn Sơn Trà, Thừa Thiên Huế và tăng cường giám sát an toàn thực phẩm.
Sản phẩm hải sản khai thác tại các cảng cá, bến cá khi tàu trở về.
Phương án thứ hai là cho phép ngư dân khai thác bình thường nhưng cấm ba vùng biển như Bộ Tài nguyên và Môi trường khuyến cáo.
Phương án 3 là cho phép ngư dân khai thác bình thường, tăng cường giám sát an toàn thực phẩm.
Sản phẩm hải sản khai thác tại các cảng cá, bến cá khi tàu vào bờ.
Phương án thứ tư là cho phép ngư dân tham gia hoạt động khai thác hải sản bình thường và tăng cường giám sát an toàn thực phẩm.
Hiện các bộ ngành và địa phương đang thảo luận và sẽ chọn phương án để áp dụng trong thực tiễn.